Mới đây, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về quy hoạch thủ đô Hà Nội.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nghị quyết mới về quy hoạch thủ đô đề xuất áp dụng mô hình thành phố trong thủ đô.
Để tạo các cơ chế chính sách đặc thù vượt trội cho khu vực phía Tây như Hòa Lạc, Xuân Mai.
Phía Bắc như Đông Anh, Mê Linh, Sóc Sơn và dự kiến phía Nam là Phú Xuyên, Ứng Hòa.
Sau khi hình thành sân bay thứ hai.
Việc làm này tạo điều kiện thúc đẩy phát triển các khu chức năng về khoa học công nghệ.
Giáo dục đào tạo, thương mại dịch vụ, logistics, thương mại quốc tế, tài chính.
Để hình thành các động lực trung tâm phát triển mới của thủ đô Hà Nội.
Ngoài ra, Hà Nội phát triển cảng hàng không thứ hai vùng thủ đô Hà Nội tại phía Nam.
Đây là việc cần thiết để đáp ứng yêu cầu phát triển của thủ đô, vùng thủ đô và cả nước.
Hướng tới phát triển cao, kết nối quốc tế.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đề nghị bổ sung hoặc tăng thêm chính sách ưu đãi.
Đối với chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội để khuyến khích và thu hút nhiều nhà đầu tư.
Tham gia thực hiện các dự án.
Theo lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, mục tiêu đến cuối năm 2025 thực hiện đầu tư xây dựng hoàn thành.
Tối thiểu 26.200 căn nhà ở xã hội theo chỉ tiêu đề ra của Thủ tướng Chính phủ.
Và phấn đấu hoàn thành 35.000 căn nhà ở xã hội theo chỉ tiêu quy hoạch của thành phố đặt ra.
Về chương trình phát triển nhà ở thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2021-2030.
Trong giai đoạn 2021-2023, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ hoàn thành đưa vào sử dụng hai dự án nhà ở xã hội.
Với 623 căn hộ chuyển tiếp từ giai đoạn 2016-2020 và khởi công xây dựng 7 dự án nhà ở xã hội.
Với 4.996 căn hộ nhưng do vướng pháp lý nên gần như chưa thể triển khai thi công.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư nhà ở xã hội, Hiệp hội Bất động sản thành.

Hoặc tăng thêm chính sách ưu đãi đối với chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Để khuyến khích và thu hút nhiều nhà đầu tư tham gia thực hiện các dự án nhà ở xã hội.
Từ tháng 4 năm 2024, nhiều chính sách mới có hiệu lực như sửa đổi bổ sung một số điều.
Của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông, không xét danh hiệu lao động tiên tiến.
Với người tuyển dụng dưới 6 tháng, quy định mới về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú.
Từ ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Thông tư số 02 năm 2024 của Bộ Giáo dục và Đào tạo về sửa đổi bổ sung một số điều.
Của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông chính thức có hiệu lực.
Thông tư sửa đổi bổ sung việc tổ chức thi 5 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Ngoại ngữ gồm có tiếng Anh, tiếng Nga, tiếng Pháp, tiếng Trung Quốc, tiếng Đức, tiếng Nhật và tiếng Hàn.
Một bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, một bài thi tổ hợp khoa học xã hội.
Để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục trung học phổ thông thuộc đối tượng quy định phải dự thi 4 bài thi.
Gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp do thí sinh tự chọn.
Cũng có hiệu lực trong tháng 4 năm 2024, thông tư số 01 năm 2024 của Bộ Nội vụ.
Quy định biện pháp thi hành luật thi đua khen thưởng và Nghị định số 98 ngày 31 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật thi đua khen thưởng.
Thông tư quy định rõ việc bình xét danh hiệu lao động.
Tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến trong một số trường hợp cụ thể được thực hiện như sau.
Cá nhân tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu hoặc có hành động dũng cảm cứu người.
Cứu tài sản của nhà nước, của nhân dân dẫn đến bị thương tích được tính để bình xét danh hiệu.
Lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến, cá nhân được cử tham gia đào tạo bồi dưỡng ngắn hạn.
Chấp hành tốt quy định của các cơ sở giáo dục đào tạo, bồi dưỡng thì thời gian học tập được tính.
Vào thời gian công tác tại cơ quan, tổ chức, đơn vị để được bình xét danh hiệu lao động tiên tiến.
Chiến sĩ tiên tiến và đặc biệt không xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến đối với.
Các cá nhân mới tuyển dụng dưới 6 tháng. Từ ngày 15 tháng 4, Nghị định 25 của Chính phủ về xét.
Danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú sẽ có hiệu lực. Cụ thể, thầy thuốc ưu tú là những cá nhân.
Có tài năng xuất sắc trong nghiên cứu, phát triển khoa học kỹ thuật công nghệ về y tế, đạt được.
Một trong các tiêu chuẩn như chủ nhiệm ít nhất hai nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở, là tác giả.
Của ít nhất một sáng kiến được ứng dụng mang lại hiệu quả cao, có phạm vi ảnh hưởng rộng rãi, là chủ nhiệm.
Của ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở và thành viên nghiên cứu chính thực hiện ít nhất.
Nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp bộ, tỉnh đã được nghiệm thu, kết quả đánh giá, xếp loại ở mức đạt trở lên.
Đối với danh hiệu Thầy thuốc nhân dân được xét tặng cho cá nhân đã được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu.
Thầy thuốc ưu tú đạt các tiêu chuẩn theo quy định.
Thưa quý vị, thời tiết giao mùa khiến cho tỷ lệ trẻ nhỏ mắc các bệnh liên quan đến hô hấp, tiêu hóa tăng cao.
Điều này khiến cho nhiều cha mẹ hết sức lo lắng. Để giúp cha mẹ có thêm kiến thức dự phòng chăm sóc sức khỏe cho trẻ.
Đặc biệt là các bé từ 0 cho đến 6 tuổi, một số cơ sở trường mầm non đã chủ động phối hợp với các bác sĩ.
Phụ huynh để cùng nhau chia sẻ kiến thức, kỹ năng chăm sóc cho con khi giao mùa.
Giao mùa là thời điểm các loại virus, vi khuẩn phát tán bệnh phát triển mạnh và lan rộng trong cộng đồng.
Trẻ em từ 0 đến 6 tuổi có sức đề kháng chưa hoàn thiện, rất dễ mắc bệnh.
Nhằm phối hợp tốt với phụ huynh trong việc chăm sóc cho trẻ, một số cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn Hà Nội.
Đã chủ động dự phòng, mời bác sĩ, chuyên gia y tế đến tư vấn, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm chăm sóc trẻ.
Trường đã quyết định lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ cùng với bố mẹ.
Nên đã cùng có cái trăn trở đi tìm những cái chuyên gia đầu ngành trong cái lĩnh vực về chăm sóc sức khỏe của bé.
Để có thể kết nối và chia sẻ những cái thông tin về kiến thức, kỹ năng đúng và định hướng cho bố mẹ.
Trong cái quá trình về dự phòng và chăm sóc sức khỏe cho con.
Mỗi buổi tư vấn chia sẻ kiến thức, phụ huynh sẽ có thêm hiểu biết, tình huống.
Những loại bệnh đặc trưng và đặc biệt là tâm lý của phụ huynh.
Trong ứng phó khi trẻ bị ốm, bị bệnh.
Ngoài ra, theo chia sẻ của các nhà trường, nhà trường cũng có thể tổ chức thăm khám cho các con.
Với chuyên gia bác sĩ chuyên khoa nhi khi các phụ huynh có nhu cầu.
Khi mà thay đổi thời tiết thì tất cả các cái yếu tố mà liên quan đến tiếp xúc môi trường của con nó sẽ thay đổi.
Trong đó có cái quan trọng nhất đó là hệ thống hô hấp của con.
Cái thứ hai nữa là hệ thống tiêu hóa.
Và cái thứ ba nữa đó là các cái yếu tố liên quan đến da, dinh dưỡng của da và cái dinh dưỡng của con.
Hôm nay là chúng tôi cũng chia sẻ một đó là các cái cách làm sao chăm sóc được cho em bé.
Khi mà thay đổi thời tiết mà có sốt mà có khả năng co giật.
Mới chỉ nghe được khoảng 30 phút thôi mà em đã cảm thấy rất là nhiều kiến thức mà cần phải tiếp thu rồi.
Và trong cái quá trình mà bạn ấy vừa mới ốm ấy thì em cũng cảm thấy là may mắn là mình cũng có một số tình huống là mình cũng xử trí hợp lý.
Quan tâm chăm sóc sức khỏe ban đầu của học sinh, trẻ nhỏ.
Được coi là nhiệm vụ thường xuyên lâu dài của gia đình và nhà trường.
Thời gian tới, ngành y tế, ngành giáo dục cần quan tâm đẩy mạnh nội dung y tế học đường cấp mầm non.
Lan tỏa mô hình tam giác nhà trường, bác sĩ, phụ huynh đồng hành cùng chăm sóc sức khỏe của trẻ nhỏ.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 30 và ngày 31 tháng 3, hơn 100 người Việt và gốc Việt hoạt động nổi bật.
Trên nhiều lĩnh vực ở hơn 20 nước trên thế giới đã tụ hội tại diễn đàn.
Người Việt có tầm ảnh hưởng VGLF 2024 ở Paris, Pháp để trao đổi và đề xuất các sáng kiến.
Cũng như hành động thiết thực giúp đất nước Việt Nam vượt qua thách thức.
Và tận dụng cơ hội để phát triển mạnh mẽ hơn.
Các tham luận của các diễn giả đến từ các tổ chức trong và ngoài nước.
Cùng với các cuộc trao đổi tại diễn đàn tập trung vào chủ đề.
Việt Nam vươn mình trong biến động với ba câu hỏi lớn.
làm sao để kết nối
Làm sao để kết nối nguồn lực nhằm phát huy tiềm lực và thúc đẩy thịnh vượng Việt Nam?
Làm sao để nâng tầm vị thế Việt Nam trên thế giới.
Và làm thế nào để khai thác và sử dụng chìa khóa của thành công để bứt phá?
Chúng ta vẫn nói rằng là muốn xây dựng được một đất nước thì chúng ta phải có những con người mạnh.
Nhưng những con người mạnh không đủ, chúng ta phải tập hợp với nhau thành những nhóm làm việc mạnh.
Và các nhóm làm việc mạnh này chính là cái nguồn lực rất lớn mà đất nước chúng ta có thể tận dụng được.
Trong cái thời kỳ mà đất nước.
Ta đang đứng trước rất nhiều biến động về nhiều lĩnh vực khác nhau.
Làm thế nào để Việt Nam có thể xác định được vị trí của mình ở tầm một đất nước phát triển?
Trong cái thời kỳ khoảng độ 15 20 năm nữa.
Và trước cái kỳ vọng này thì tất cả các nguồn lực của Việt Nam cần phải được huy động một cách tối đa.
Các diễn giả không chỉ đề cập đến những thách thức và tiềm năng của Việt Nam.
Trong bối cảnh có nhiều diễn biến khó lường trên thế giới.
Mà còn đưa ra các đề xuất về huy động nguồn lực nhân tài, tri thức, vốn, công nghệ.
Góp phần nâng tầm vị thế Việt Nam trên bản đồ kinh tế địa chính trị thế giới.
Chiều ngày 31 tháng 3, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với Dàn nhạc Giao hưởng Quốc gia Việt Nam.
Tổ chức chương trình hòa nhạc ngoài trời đặc biệt với chủ đề Giai điệu mùa xuân.
Tại khu vực sân vườn của bảo tàng.
Chương trình nằm trong chuỗi sự kiện Khi âm nhạc hòa quyện với mỹ thuật.
Do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam tổ chức với mục đích tri ân công chúng yêu nghệ thuật.
Chương trình Giai điệu mùa xuân có sự tham gia.
Của các thành viên giàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Nguyễn Khắc Thành và giọng ca soprano Bảo Yến.
Các nghệ sĩ đã mang đến cho khán giả những tác phẩm trích đoạn âm nhạc kinh điển.
Mang giai điệu tươi vui của mùa xuân như Carmen Suite, Voice of Spring, For the Love of a Princess.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với các nghệ sĩ tổ chức các chương trình âm nhạc thính phòng.
Hòa nhạc ngoài trời miễn phí với chủ đề "Khi âm nhạc hòa quyện cùng mỹ thuật".
Nhằm tri ân khách tham quan.
Góp phần mang đến những trải nghiệm thú vị, thu hút khách tham quan đến với bảo tàng.
Các chương trình hòa nhạc ngoài trời được tổ chức vào chiều Chủ nhật cuối cùng mỗi tháng.
Thông qua các chương trình âm nhạc và mỹ thuật cùng hòa quyện.
Tạo nên nhiều ấn tượng tốt đẹp và được đông đảo công chúng yêu nghệ thuật nhiệt tình đón nhận.
Thưa quý vị, với nhiều tiềm năng và thế mạnh trong việc phát triển du lịch.
Điện Biên đã và đang trở thành điểm du lịch hấp dẫn của khu vực Tây Bắc và cả nước.
Là nơi giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Tuy nhiên, Điện Biên vẫn đang vướng những điểm nghẽn lớn.
Khiến những tiềm năng về du lịch chưa được khai thác đúng giá trị và lợi thế.
Do đó cần có những giải pháp tháo gỡ khó khăn và phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Tiềm năng du lịch của Điện Biên trong thời gian tới?
Là địa phương địa đầu Tây Bắc của Tổ quốc, Điện Biên có vị trí quan trọng đặc biệt.
Đối với vùng Trung du miền núi Bắc Bộ và cả nước trên nhiều lĩnh vực.
Như kinh tế, văn hóa, chính trị, quốc phòng và an ninh.
Với phong cảnh thiên nhiên hùng vĩ, lịch sử hào hùng, văn hóa đặc sắc.
Đây là tiềm năng thế mạnh quan trọng giúp Điện Biên vươn lên mạnh mẽ, bứt phá trong phát triển du lịch. Điện Biên rất nhiều các điều kiện tiềm năng thế mạnh.
Với rất nhiều các hoạt động và cũng như đa dạng hóa các sản phẩm du lịch. Nhưng.
điện biên có thể giúp điện biên vươn lên mạnh mẽ bứt phá trong phát triển du lịch
điện biên có thể giúp điện biên vươn lên mạnh mẽ bứt phá trong phát triển du lịch
Nó chính là gắn kết giữa cái giáo dục truyền thống, các giá trị truyền thống của dân tộc.
Năm 2024 là năm của Điện Biên, tình yêu đối với Điện Biên sẽ được hiện thực hóa.
Đường hàng không đến với Điện.
Biên đã được đầu tư nâng cấp giao thông và đường cao tốc đã và đang đầu tư.
Như vậy thì những cái điều kiện cần thiết để thúc đẩy phát triển du lịch cho Điện Biên đang được cải thiện một cách rõ rệt.
Đây là cơ hội mà năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024 đang nắm bắt được để tạo nên một cái cú hích bứt phá cho du lịch Điện Biên nói riêng và du lịch Tây Bắc nói chung.
Tuy còn nhiều khó khăn, nhưng Điện Biên đã và đang nỗ lực trong việc phát huy các tiềm năng thế mạnh của mình để phát triển du lịch.
Giúp du lịch Điện Biên ngày càng khẳng định vị thế của mình trong bản đồ du lịch Việt Nam, là điểm đến linh thiêng, giàu ý nghĩa và hấp dẫn trong hành trình về nguồn của du khách gần xa.